Vụ hỏa hoạn đã khiến toàn bộ quán bar và trang thiết bị bên trong bị thiêu rụi, rất may không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian nói trên, ngọn lửa bốc lên nhanh chóng bao trùm toàn bộ quán Ba Bom.
Do thời tiết nắng nóng và nơi xảy ra cháy có nhiều vật liệu dễ cháy nên toàn bộ quán bar đã bị ngọn lửa thiêu dụi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Hải Dương đã khẩn trương điều 4 xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 23 giờ, ngọn lửa đã được khống chế, hiện lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, viêm não Nhật Bản đang lây lan nhanh ở các tỉnh phía Bắc như Hà Nội, Bắc Giang, Điện Biên, Sơn La, Hải Phòng, Thanh Hóa, Thái Bình và Lào Cai.
Ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã có gần 20 trường hợp viêm não Nhật Bản nhập viện điều trị, có trường hợp rất nặng, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Các đơn vị y tế Hà Nội cũng phát hiện 11 trường hợp viêm não Nhật Bản.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, viêm não Nhật Bản là căn bệnh có nguy cơ mắc ở mọi lứa tuổi nếu chưa được tiêm vaccine phòng bệnh.
Bệnh có thể xảy ra quanh năm, nhưng mùa dịch thường bắt đầu vào các tháng mùa hè, đỉnh điểm là dịch vào các tháng 5, 6 và 7.
Do vậy, đây là thời điểm dịch bệnh dễ lây lan, người dân cần nâng cao cảnh giác để phòng chống bệnh dịch viêm não Nhật Bản đang lây lan này.
Sáng nay ngày 11 tháng 7, đoàn công tác Đại sứ quán Việt Nam đã tiến hành công tác bảo hộ công dân.
Tại Sở Chỉ huy Cảnh sát tỉnh Songkhla, miền Nam Thái Lan.
Sở Chỉ huy Cảnh sát tỉnh Songkhla miền Nam Thái Lan là nơi đang giam giữ 15 ngư dân Việt Nam bị bắt vào ngày 8 tháng 7 vừa qua.
Đây là số ngư dân trên 4 tàu cá tỉnh Bến Tre bị tàu hải quân Thái Lan nổ súng vây bắt, khiến hai người bị thương, một người mất tích.
Hai tàu chìm trong quá trình bị dẫn giải về bờ.
Ngoài ra, đoàn công tác cũng đã tiến hành công tác bảo hộ công dân là ngư dân trên hai tàu cá mang biển số KG 907181 gồm 9 người.
Và tàu cá mang số hiệu CM 91653 gồm 18 người bị bắt trên vùng biển Thái Lan trước đó.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Xin kính chào tạm biệt.